Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác của Chính phủ đã dâng hoa dâng hương tưởng niệm.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, nơi ăn nghỉ của hơn 10.000 liệt sĩ.
Phần lớn trong số đó là các liệt sĩ của đoàn 559 và các chiến sĩ đã hy sinh trên tuyến đường mòn Hồ Chí Minh.
Trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tiếp đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã đến dâng hương dâng hoa tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Nơi yên nghỉ vĩnh hằng của hơn một vạn anh hùng liệt sĩ chiến đấu và phục vụ chiến đấu trên mặt trận đường 9.
Và ở trên đất bạn Lào.
Tại hai nghĩa trang liệt sĩ quốc gia, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã kính cẩn bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hiến trọn tuổi thanh xuân, xương máu của mình cho độc lập tự do của Tổ quốc.